Chất lượng không khí trên địa bàn thành phố Hà Nội trong tuần vừa qua có xu hướng xấu đi so với tuần trước đó.
Cụ thể, chỉ số chất lượng không khí AQI ở mức trung bình tăng cao hơn so với tuần trước.
Còn chỉ số AQI ở mức tốt thì giảm đi và không có ngày nào ở mức kém.
Chỉ số AQI tại trạm quan trắc giao động từ 16 đến 86.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội về cơ bản vẫn là thời tiết ảnh hưởng đến chất lượng không khí.
Đây là tâm điểm của mùa hè nên có nắng gay gắt và oi bức trên diện rộng.
Kèm theo đó là lượng giao thông đi lại tăng cao khiến chất lượng không khí tăng.
Chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm.
Điều này làm giảm bớt các chất ô nhiễm khuếch tán hơn và khiến chất lượng không khí có xu hướng xấu hơn so với tuần trước.
Để góp phần giảm thiểu tình trạng ô nhiễm không khí.
Thì người dân cần hạn chế đốt rác, giảm thiểu đun nấu bằng than tổ ong.
Rác cần được thu gom và xử lý theo quy định.
Người dân không tự ý đốt rác thải tại nơi mình sinh sống.
Các khu vực dân ngoại thành không được đốt rơm rạ.